Tại Hà Nội, Đại sứ quán nước Cộng hòa Nhân dân Bangladesh đã tổ chức lễ tưởng niệm Ngày Quốc tang Bangladesh lần thứ 44.
Nhằm tưởng nhớ người cha của dân tộc, tổng thống đầu tiên của Bangladesh và những người đã hy sinh về nền độc lập dân tộc.
Ngày 15 tháng 8 hàng năm được coi là ngày quốc tang của người dân Bangladesh nhằm tưởng niệm người cha của dân tộc.
Tổng thống đầu tiên của Bangladesh Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman cùng những người đã hy sinh vì độc lập của dân tộc.
Ông được người dân Bangladesh mệnh danh là Bangabandhu, nghĩa là người bạn của Bengal.
Tại lễ tưởng niệm, những người dân Bangladesh đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Cùng bạn bè quốc tế đã cùng thắp đèn và dâng hoa để tưởng nhớ về ông.
Bangladesh chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam ngày 11 tháng 2 năm 1973.
Từ đó đến nay, hai bên duy trì quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác tốt đẹp.
Bangladesh hiện đã trở thành một quốc gia có thu nhập trung bình và đang hướng tới trở thành một quốc gia phát triển vào.